tối qua mùng tám tháng mười nguyễn đông anh tổ chức kỷ niệm một trăm bốn mươi năm thành lập năm một nghìn tám trăm bảy mươi sáu hai nghìn mười sáu
55 năm Đông Anh trở thành một huyện của thủ đô Hà Nội 1961-2016, đón nhận huân chương lao động hạng nhì.
Và bằng công nhận huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Tới dự buổi lễ có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ban ngành trung ương.
Thành phố Hà Nội, tỉnh Vĩnh Phúc, tỉnh Bắc Ninh, các bậc lão thành cách mạng.
Các bà mẹ Việt Nam anh hùng và đông đảo nhân dân huyện Đông Anh.
Huyện Đông Anh được thành lập vào tháng 10 năm 1876 dưới đời vua Tự Đức.
Đến tháng 5 năm 1961, Đông Anh chính thức trở thành một huyện ngoại thành ở phía bắc thủ đô.
55 năm qua, huyện Đông Anh không ngừng vươn lên, phát triển vượt bậc về kinh tế xã hội.
Đời sống của người dân được cải thiện rõ rệt.
Hiện nay, thu nhập bình quân đầu người đạt 43 triệu đồng một năm.
Công tác xây dựng nông thôn mới được huyện đặc biệt chú trọng.
Đến nay, cả 23 xã của huyện đều đạt tiêu chí nông thôn mới.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Hoàng Trung Hải, Bí thư Thành ủy Hà Nội biểu dương.
Và chúc mừng những thành tựu mà Đảng bộ và chính quyền và nhân dân huyện Đông Anh.
Đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời, cần phát huy tiềm năng, lợi thế về địa lý, giao thông, văn hóa, lịch sử.
Và huy động các nguồn lực đầu tư phát triển để thực hiện mục tiêu đến năm hai nghìn ba mươi.
Tầm nhìn 2050 đưa huyện Đông Anh trở thành một đô thị nội đô.
Và là một trong những vành đai xanh theo quy hoạch tổng thể của thành phố.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Hoàng Trung Hải trao huân chương lao động hạng nhì.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân trao bằng công nhận huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Tặng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Đông Anh.